Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, ngày hôm nay, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đến thăm và chúc mừng năm mới Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đồng Tháp.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã nghe báo cáo những thành tích nổi bật của lực lượng cảnh sát cơ động trong thời gian qua.
Với đặc thù là lực lượng vũ trang chiến đấu, sẵn sàng cơ động nhanh, ra quân thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát cơ động luôn duy trì nghiêm túc công tác ứng trực, bảo vệ an toàn các sự kiện chính trị quan trọng.
Các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước góp phần giữ gìn bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận những thành tích của lực lượng cảnh sát cơ động, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng biểu dương những thành tích xuất sắc của lực lượng cảnh sát cơ động trong những năm qua.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã phát huy truyền thống của đơn vị anh hùng.
Chiến đấu dũng cảm kiên cường để bảo vệ Đảng, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước căn dặn nhiệm vụ trong bối cảnh mới yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động phải thường xuyên rèn luyện chính trị.
Nâng cao năng lực trình độ, làm tốt công tác hậu cần phục vụ chiến đấu, đảm bảo phương tiện, trang thiết bị.
Thực hiện đầy đủ chế độ chính sách, chế độ dành cho lực lượng cơ động.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Tháp xin hứa với đồng chí Chủ tịch nước, Công an Đồng Tháp và Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Để thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Nghị quyết 07 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, tạo môi trường an ninh, an toàn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của địa phương.

Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia CCP, trưởng nhóm cố vấn tối cao trực tiếp của Quốc vương Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Cố vấn tối cao trực tiếp của Vương quốc Vương Campuchia Samdech Krolahom Sakheng. Hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia.
Do Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Sa Sóc Kha làm trưởng đoàn.
Sau đây là tổng hợp của Trí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác.
Tại các cuộc tiếp xúc, các nhà lãnh đạo cấp cao Campuchia nhiệt liệt.
Chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm chính thức Campuchia của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, khẳng định chuyến thăm có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nhằm góp phần củng cố quan hệ giữa Đảng, Chính phủ và nhân dân hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Campuchia nói riêng.
Đánh giá cao kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam.
Các nhà lãnh đạo cấp cao Campuchia mong muốn hai cơ quan tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao, hợp tác trong lĩnh vực chuyển đổi số.
Hỗ trợ nâng cao năng lực thực thi pháp luật, kiên quyết không cho các đối tượng thù địch, phản động lợi dụng lãnh thổ nước này chống phá nước kia.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Thủ tướng Hun Manet.
Và các nhà lãnh đạo cấp cao Campuchia đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, chú đáo, thắm tình hữu nghị.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng của Campuchia giành được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Bày tỏ tin tưởng chính phủ Campuchia dưới sự trị vì anh minh của quốc vương Norodom Sihamoni.
Và dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Hulmanet sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những thành tựu của thế hệ trước.
Dẫn dắt đội ngũ lãnh đạo trẻ, tiếp tục vun đắp mối quan hệ hợp tác láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước nói chung, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Campuchia nói riêng.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời thăm hỏi của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Thủ tướng Hun Manet.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Sasokha và các nhà lãnh đạo Campuchia.
Tại cuộc hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia, hai bên đã trao đổi khái quát về tình hình.
Đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm 2023 và đề ra một số phương hướng hợp tác giữa hai bộ trong thời gian tới.
Theo đó, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi thông tin, đấu tranh, ngăn chặn âm mưu, thủ đoạn chống phá.
Chia rẽ hai nước của các thế lực thù địch, phản động, phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn, trật tự xã hội.
Đặc biệt là các sự kiện chính trị quan trọng tại mỗi nước và các chuyến thăm làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Không để bên thứ ba sử dụng lãnh thổ của nước này để chống phá nước kia.
Cơ quan chức năng hai bộ tăng cường đấu tranh chuyên án chung đối với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, hình sự, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Sasukha đã ký kế hoạch hợp tác năm 2024 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Trong thời gian thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc gặp với ngài Thống tướng Sao Sokha.
Phó Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia, Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã tới thăm Học viện Công an Campuchia, thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Thăm cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia.
Về chuyển đổi số và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Đã đồng chủ trì phiên họp giao ban tháng 1 của tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trên cơ sở triển khai kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị sơ kết 2 năm triển khai đề án 06 với 17 nhiệm vụ.
Trong đó có 5 nhiệm vụ cần tập trung thực hiện từ nay đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các địa phương đã tập trung quán triệt và tổ chức triển khai nghiêm túc, kịp thời, quyết liệt chỉ đạo của Thủ tướng.
Trong đó đã triển khai thực hiện việc chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt, khi đến nay cả nước hoàn thành rà soát 100% đối tượng hưởng chế độ an sinh xã hội.
Bước đầu, số tiền đã được chi trả qua tài khoản là trên 1,7 tỷ đồng, đồng thời cũng đã triển khai giải pháp cho vay tín dụng dưới 50 triệu đồng.
Tính đến nay, đã có gần 400 người được vay với số tiền trên 5,5 tỷ đồng.
Điều này đã góp phần minh bạch trong chi trả an sinh xã hội, giúp người dân tiếp cận nguồn vốn để phục vụ đời sống mà không cần phải vay tín dụng đen.
Phát biểu tại buổi giao ban, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các thành viên tổ công tác tập trung thảo luận đối với các nhiệm vụ cấp bách từ nay đến Tết Nguyên đán đang được các bộ ngành triển khai.
Đối với những khó khăn vướng mắc cần có đề xuất nhằm kịp thời tháo gỡ, trong đó tăng cường công tác phối hợp của các đơn vị.
Đồng thời các bộ ngành, thành viên tổ công tác và Ủy ban nhân dân các địa phương thống nhất lộ trình triển khai các nhiệm vụ của đề án 06 từ nay đến cuối tháng 1 và trong tháng 2.
Tập trung triển khai thực hiện nghị quyết số 175 của Chính phủ, phê duyệt đề án Trung tâm Dữ liệu Quốc gia trên cơ sở duy trì quyết tâm chính trị cao nhất theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đó là kỷ cương, trách nhiệm, chủ động, kịp thời, tăng tốc, sáng tạo, hiệu quả, bền vững. Công an các đơn vị địa phương.